Tại Bình Định, cách đây 5 tháng, cảng Quy Nhơn đã lưu kho 21 container thuốc lá ngoại có trị giá trên 42 tỷ đồng.
Nhưng đến nay vẫn chưa có chủ sở hữu hợp pháp đến nhận.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan đang tiến hành tạm giữ toàn bộ lô hàng này, đồng thời khẩn trương điều tra vụ việc.
Theo Cục Hải quan tỉnh Bình Định, từ ngày 28 tháng 7 đến 17 tháng 9 năm 2000.
Có 21 container thuốc lá được vận chuyển từ nước ngoài vào xếp ở cảng Quy Nhơn.
Tên người nhận hàng là công ty Đông Sinh của Trung Quốc, nhưng đến nay, sau 5 tháng tạm giữ, công ty này vẫn chưa tới nhận hàng.
Hiện toàn bộ lô hàng đang tạm giữ ở cảng Quy Nhơn.
Cục điều tra chống buôn lậu cũng đã ra thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng để tìm chủ sở hữu của lô hàng.
Trường hợp quá 30 ngày mà không tìm được chủ sở hữu thì lô hàng sẽ bị tịch thu.
Vụ việc đang được báo cáo Bộ Tài chính và Thủ tướng Chính phủ để có hướng xử lý trong thời gian sớm nhất.
Tránh tình trạng số thuốc lá này quá hạn sử dụng gây lãng phí lớn.